Trước tình hình dịch bệnh COVID-19 có diễn biến phức tạp, tại một số địa phương của tỉnh Bình Dương đã triển khai thiết lập các chốt kiểm soát dịch bệnh trên địa bàn.
Với mục đích nhằm chủ động làm tốt công tác kiểm soát y tế đối với người và phương tiện và địa bàn.
Từ đó phát hiện và xử lý kịp thời các trường hợp có nguy cơ làm lây nhiễm dịch bệnh COVID-19 ngay từ ban đầu.
Ghi nhận ban đầu tại địa bàn thị xã Tân Uyên, đến thời điểm hiện tại, thị xã đã triển khai 12 chốt kiểm soát phòng chống dịch COVID-19.
Gồm 8 chốt trên đường bộ và 4 chốt tại các bến đò chở khách sang sông.
Đây là những tuyến địa bàn trọng điểm, huyết mạch, có nhiều người và phương tiện qua lại.
Nối giữa thị xã Tân Uyên với một số huyện thị, thành phố của tỉnh Bình Dương.
Đặc biệt là nối với tỉnh Đồng Nai và thành phố Hồ Chí Minh.
Thì để mà đảm bảo cho cái việc lưu thông hàng hóa cũng như là cái việc mà giao thương giữa các cái địa phương.
Cũng như là người dân tham gia giao thông qua lại các khu vực để mà lao động.
Cũng như sinh hoạt thì chúng tôi chỉ thực hiện tập trung.
Kiểm soát một số người dân mà đi từ các vùng dịch.
Vùng có dịch đã được Bộ Y tế cũng như là Sở Y tế thông báo.
Tập trung kiểm soát cũng như là khai báo y tế chặt chẽ.
Này để có gì làm cái một là cái công tác là ngăn chặn dịch xâm nhập vào cái địa bàn xã Tân Uyên.
Hai là cái ngăn chặn cái dễ có lại cái nguồn để sau này mình dễ cái truy vết.
Cũng như là dễ xác minh các trường hợp F2, F3, F1, 2, 3.
Tại các chốt kiểm soát, lực lượng công an, quân sự.
Chủ trì phối hợp với các ban ngành, đoàn thể tiến hành kiểm tra y tế chặt chẽ.
Đối với người và phương tiện đến địa bàn thị xã.
Trong đó, các lực lượng tập trung kiểm soát công tác phòng chống dịch.
Đối với các phương tiện công cộng, vận tải, cá nhân mang biển số ngoài tỉnh.
Phát hiện sớm, ngăn chặn kịp thời các nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Đồng thời phát động phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Trong kiểm soát, quản lý người dân ra vào và cư trú trên địa bàn.
Vaccine nó chưa được phổ biến.
Thế nên là toàn quốc hiện nay là đều phải tập trung ý thức vào cái việc tránh dịch.
Thế nên là mình thấy rằng là toàn xã hội vào cuộc thì cá nhân mình.
Giống như người dân khác thôi, cũng đều tuân thủ.
Và thấy rằng là cái việc tổ chức như thế này cũng là cái việc sàng lọc.
Và cũng cảm thấy cũng không có ái ngại gì cả.
Mặc dù đi công việc bận rộn nhưng mà cũng thấy cũng bình thường thôi.
Được biết, đến thời điểm hiện tại.
Trên địa bàn thị xã Tân Uyên chưa phát hiện trường hợp nhiễm covid 19.
Nhưng trước những nguy cơ tiềm ẩn lây lan dịch bệnh.
Hoạt động này nhằm chủ động phát hiện những trường hợp nhiễm.
Nghi nhiễm covid mười chín, các trường hợp tiếp xúc với người nhiễm.
Đi về từ vùng dịch có biện pháp xử lý, cách ly.
Ngăn chặn ngay từ đầu các nguy cơ lây nhiễm dịch covid mười chín từ bên ngoài.
Bên cạnh đó, việc các chốt kiểm soát phòng chống dịch bệnh thực hiện 24 trên 24.
Sẽ góp phần nâng cao năng lực thực thi nhiệm vụ.
Giữ gìn an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông.
Ngăn chặn các hành vi vi phạm trong thời điểm dịch bệnh phức tạp hiện nay.